Các lực lượng cứu hộ quốc tế trong đó có Việt Nam vẫn đang khẩn trương tìm kiếm cứu nạn.
Tại những khu vực hứng chịu trận động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Đã hơn một tuần sau trận động đất đầu tiên cho tới tối ngày hôm qua.
Các đội cứu hộ vẫn tìm và cứu được 10 người còn sống khỏi các đống đổ nát.
Tại tỉnh Hatay, có 3 người được cứu sống trong ngày 14 tháng 2.
Các lực lượng cứu hộ của Việt Nam với các thiết bị chuyên dụng và chó nghiệp vụ.
Cũng đã đóng góp khá hiệu quả, hỗ trợ xác định được một số điểm có nạn nhân.